Liên quan đến vụ tiêm vaccine hết hạn sử dụng cho trẻ tại Thanh Hóa.
Một cán bộ phụ trách tiêm chủng và một nhân viên y tế ở Thanh Hóa đã bị đình chỉ công tác 15 ngày.
Cơ quan chức năng xác định việc tiếp nhận và bảo quản vaccine ở trạm y tế xã Thăng Bình không đúng quy định.
Trong đó, vaccine hết hạn sử dụng được để lẫn với vaccine còn hạn.
Quá trình tiêm, người tiêm đã không kiểm tra hạn sử dụng của thuốc.
Trước đó vào sáng ngày 9 tháng 5, trạm y tế xã Thăng Bình, huyện Nông Cống.
Triển khai hoạt động tiêm chủng vaccine dịch vụ cho 15 trẻ trong độ tuổi.
Đến 10 giờ 6 phút cùng ngày, người nhà của một trẻ phát hiện vaccine Hexaxim.
Đã tiêm trên vỏ hộp cho gia đình mang về, ghi ngày hết hạn là tháng 3 năm 2020.
Qua xác minh, trạm y tế này đã tiêm 4 mũi vaccine Hexacin, hạn sử dụng tháng 3 năm 2021.
Cho bốn trẻ từ 2 đến 4 tháng tuổi.